Một đường dây mua bán trái phép chân ma túy hoạt động liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấu tranh triệt xóa thành công, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ một số loại ma túy.
Theo đó, khám xét nơi ở của đối tượng Bùi Quang Hiển tại phường Cầu Kho, quận 1, tp Hcm, cơ quan chức năng thu giữ 7 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Một bịch ni lông chứa nhiều mảnh viên và chất bột màu xám, 10 gói ni lông màu vàng, trắng, đen. Hiển thừa nhận số tăng vật trên đều là ma túy.
Trước đó cùng đường dây, Nguyễn Thanh Tấn bị bắt quả tang đang cất giấu ba bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiếp tục đấu tranh, cơ quan chức năng bắt giữ được đối tượng Trần Minh Hải, thu giữ 7 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.